Chiều qua, Văn phòng Chính phủ tổ chức buổi họp báo Chính phủ thường kỳ tháng 10 năm 2023.
Tại buổi họp báo, báo chí đặt câu hỏi với Bộ Tài chính về việc chấp hành các quy định về thuế của nhà xe Thành Bưởi.
Về việc công ty có hay không vi phạm pháp luật về thuế, Thứ trưởng Bộ Tài chính Nguyễn Đức Chi cho biết.
Cục Thuế tp Hcm đã phát hiện công ty có dấu hiệu chi trả thu nhập cho nhiều người lao động với số tiền lớn hơn với thu nhập tiền lương, tiền công.
Mà doanh nghiệp đã kê khai quyết toán thuế thu nhập cá nhân với cơ quan thuế.
Hành vi này dẫn đến việc trốn thuế và làm giảm đi số thuế doanh nghiệp phải nộp theo thực tế.
Căn cứ vào các quy định liên quan, Cục Thuế Tp Hcm đã chuyển hồ sơ này sang cơ quan công an Tp Hcm để điều tra theo quy định.
Trả lời sau đó về vấn đề này, Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an cho biết.
Cơ quan công an cũng làm rõ trách nhiệm của cá nhân tổ chức liên quan để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Ngoài ra, Bộ Công an cũng chỉ đạo Công an tp Hồ Chí Minh căn cứ theo chức năng, nhiệm vụ, khẩn trương tiếp nhận giải quyết tin báo tố giác tội phạm liên quan đến công ty này.
Sau đó, Công an tp Hồ Chí Minh đã phối hợp với một số đơn vị liên quan để làm rõ sai phạm.
Khám xét trụ sở chi nhánh và các địa điểm liên quan của công ty Thành Bưởi tại thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh.